Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 50.000 người bị nhiễm HIV, trong đó 34.000 người trường hợp đã có hồ sơ quản lý và được thành phố cấp thuốc điều trị phòng chống lây nhiễm HIV/AIDS.
Thành phố phấn đấu đến năm 2020 sẽ đạt được mục tiêu 90% người nhiễm HIV biết được tình trạng bệnh, 90% người bị nhiễm HIV được điều trị thuốc ARV đầy đủ.
Người được điều trị có tải lượng virus dưới ngưỡng. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân về công tác này.
Trong những năm qua, để giúp người nhiễm HIV hòa nhập cộng đồng, Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập 145 trung tâm tư vấn, xét nghiệm và điều trị HIV/AIDS.
Tổ đồng đẳng và hơn 1.000 câu lạc bộ phòng chống ma túy và HIVS cùng với các bệnh viện nhân ái.
Nhờ đó, nhiều người nhiễm HIV/AIDS được phát hiện sớm và kịp thời điều trị bằng thuốc kháng virus, giúp họ có thể sống và làm việc như những người khỏe mạnh.
Tại các phòng khám thì bệnh nhân sẽ được khám bệnh định kỳ.
Đặc biệt là bệnh nhân đang được gọi là hỗ trợ để mua cái thẻ bảo hiểm y tế để nhận thuốc mà được bảo hiểm y tế chi trả.
Mặc dù đã đưa ra nhiều chiến dịch tổng lực, song thành phố vẫn còn phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức.
6 tháng đầu năm qua khám sàng lọc, thành phố đã phát hiện 2.430 trường hợp nhiễm HIV mới, tăng 732 trường hợp so với cùng kỳ năm 2017.
Các đối tượng nhiễm HIV cao nhất là nhóm quan hệ.
Tình dục đồng tính nam, nhóm chuyển giới, mại dâm.
Đáng chú ý, tỷ lệ kháng thuốc trên bệnh nhân nhiễm HIV tăng nhanh, chiếm từ 6 đến 7%.
Chủ trương của Thành phố Hồ Chí Minh là dần dần là những cái bệnh nhân mà điều trị HIV/AIDS đều là mua bảo hiểm và điều trị bằng bảo hiểm y tế.
Đối với bảo hiểm y tế mà để điều trị cho bệnh nhân HIV/AIDS trên địa bàn Bình Thạnh thì chúng tôi đang triển khai.
Và hiện giờ là chúng tôi đã triển khai khoảng gần 90% bệnh nhân đã có thẻ bảo hiểm y tế đang điều trị.
Để giúp người nhiễm HIV hòa nhập với cộng đồng, hiện nay thành phố đang triển khai thực hiện mục tiêu 90-90-90 vào năm 2025.
Và hướng tới kết thúc đại dịch này vào năm 2025.
Đồng thời, triển khai nhiều giải pháp tích cực nhằm tăng cường truyền thông nâng cao hiểu biết cho người dân.
Mở rộng diện sàng lọc HIV tại các xã, phường, kết hợp với các tổ chức phi chính phủ thực hiện xét nghiệm và chăm sóc người nhiễm HIV tại cộng đồng.